Sân của đối phương tìm kiếm bàn thắng. Và cũng không phải chờ đợi quá lâu, các khán giả có mặt tại Hàng Đẫy đã được chứng kiến bàn thắng của đội chủ nhà. Phút 89, tiền đạo Công Phượng tung cú dứt điểm trái phá, làm bó tay thủ thành của đối phương, gỡ hòa 1-1 cho đội tuyển Việt Nam. Chỉ có được một kết quả hòa ở trận đấu này, đội tuyển Việt Nam sẽ cần cải thiện rất nhiều trong khâu dứt điểm nếu muốn đạt kết quả tốt. Chuyển sang những diễn biến thể thao quốc tế, sau 4 tháng tạm nghỉ, rạng sáng mai vòng loại World Cup 2018 khu vực Nam Mỹ sẽ trở lại với các cặp đấu hấp dẫn.
Trong đó đáng chú ý là màn so tài giữa Argentina và Chile tại Buenos Aires.
Kết thúc 12 lượt đấu, Messi cùng với các đồng đội đang đứng thứ 5 trên bảng xếp hạng.
Vị trí dành cho đội phải đá play-off.
Áp lực của đội tuyển xứ Tango là rất lớn.
Nếu không thắng, rất có thể họ sẽ đánh mất cơ hội tới Nga vào mùa hè 2015.
Trận đấu với Chile cũng mang tới nhiều mối lo cho chủ nhà.
Những ca chấn thương đã lấy đi của họ khá nhiều trụ cột.
Đáng kể nhất là trường hợp của Paulo Dybala.
Tiền đạo đang có phong độ cao trong màu áo của nhà đương kim vô địch Serie A Juventus.
Ngoài ra, hậu vệ khoác áo Manchester City Pablo Zabaleta cũng vắng mặt vì lý do tương tự.
Nhưng trước một Chile rất mạnh về khả năng phòng ngự và tranh chấp ở tuyến giữa.
Thì không ngoại trừ khả năng.
Đây sẽ lại là trận đấu bế tắc cho Argentina như những gì đã diễn ra tại hai trận chung kết Copa America vào các năm 2015 và 2016.
Những tiền vệ giàu sức mạnh của Chile như Arturo Vidal hay Diaz là khắc tinh của lối chơi hoa mỹ kỹ thuật.
Ngoài ra, Chile còn sở hữu một vũ khí rất nguy hiểm, đó là Alexis Sanchez.
Tiền đạo luôn biết cách tỏa sáng trong những trận cầu lớn.
một cặp đấu cũng rất đáng chú ý khác là cuộc chiến giữa hai đội đang dẫn đầu vào loại ôn cắp hai nghìn mười tám khu vực nam mỹ uruguay và brazil

Chiến thắng liên tiếp giúp đội tuyển vàng xanh vững vàng ở vị trí số 1.
Về lý thuyết, chỉ cần giành 3 điểm trước Uruguay là Brazil sẽ trở thành cái tên đầu tiên của khu vực giành vé tới Nga.
Hơn thế, tâm lý của thầy trò huấn luyện viên Tite trước trận đấu cũng khá thoải mái.
Khoảng cách 4 điểm với chính đội chủ nhà khiến kết quả trận đấu vào sáng mai không ảnh hưởng quá nhiều tới vị trí của họ.
Khi áp lực không còn, sức mạnh của những vũ công samba sẽ trở nên rất đáng sợ.
Tuy nhiên không vì thế mà Brazil tỏ ra chủ quan.
Brazil rất cần những chiến thắng.
Chúng tôi đang nắm trong tay quyền tự quyết.
Đây là cơ hội cũng như thách thức với toàn đội.
Hiện tại, chúng tôi đang khá thoải mái.
Mục tiêu có điểm trước Uruguay hoàn toàn khả thi.
Họ là một đội bóng mạnh.
Nhưng chúng tôi cũng sở hữu những ngôi sao trong đội hình.
Họ không có được sự phục vụ của Gabriel Jesus do chấn thương.
Nhưng huấn luyện viên Tite cũng không phải quá đau đầu.
Bởi trong tay ông vẫn còn có Neymar.
Người đã đóng góp 4 bàn thắng cho Brazil ở chiến dịch vòng loại.
Ngoài ra, lịch sử đối đầu cũng đang đứng về phía đội khách.
Bảy lần gần nhất hai đội gặp nhau.
Brazil đều bất bại với 3 trận thắng và 4 trận hòa.
Và dù phải chơi trên sân khách.
Nhưng rõ ràng, đội bóng từng 5 lần vô địch thế giới.
Vẫn là những người được đánh giá cao hơn.
Vẫn là những thông tin của môn thể thao vua.
Vào ngày hôm qua 23 tháng 3.
Giám đốc điều hành câu lạc bộ Bayern Munich.
Ông Rummenigge đã tuyên bố mở văn phòng đại diện đầu tiên.
Của đội bóng nước Đức tại Trung Quốc.
Ông Rummenigge cho biết.
Hiện nay giải bóng đá hàng đầu của Trung Quốc là Super League.
Đang tốn quá nhiều tiền bạc và các phi vụ chuyển nhượng.
Văn phòng này được lập ra.

Sẽ là nơi câu lạc bộ Bayern Munich theo dõi.
Và tìm kiếm những tài năng.
Để thúc đẩy nền công nghiệp bóng đá.
Của đất nước đông dân nhất trên thế giới.
Đây cũng là văn phòng quốc tế thứ hai.
Mà gã khổng lồ của Bundesliga.
Mở sau văn phòng tại New York, Mỹ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.